Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông vừa mở phiên tòa xét xử lưu động, sơ thẩm và tuyên phạt 20 năm tù giam đối với đối tượng Cao Tấn Lộc, trú tại xã Đắk Rung, huyện Đắk Song về tội giết người.

Xúc việc Lộc chửi bới ở nhà mình, anh Chánh cầm gậy đuổi đánh thì bị Lộc dùng dao đâm vào vùng bụng khiến nạn nhân chết trên đường đi cấp cứu. Sau khi gây án, Cao Tấn Lộc đến công an xã Nâm Giang để đầu thú.